Hôm nay không khí lạnh tiếp tục tăng cường xuống nước ta, nhất là trong đêm nay.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường mạnh, từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 12.
Ở Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ sẽ xảy ra rét đậm trên diện rộng, vùng núi rét hại.
Gió đông bắc trong đất liền mạnh cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp
Do nằm sâu trong khối không khí lạnh và khô, từ ngày 16 tháng 12, ở Bắc Bộ giảm mây.
ngày nắng, đêm không mưa, nhiệt độ thấp nhất về đêm và sáng trong đợt rét này.
Ở vùng đồng bằng Bắc Bộ giảm xuống còn từ 8 đến 11 độ.
Ở các tỉnh vùng núi nhiệt độ giảm còn từ 4 đến 7 độ, vùng núi cao dưới 3 độ.
Vùng núi và vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá và sương muối, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Từ đêm nay ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ có mưa vừa mưa to.
Khu vực Hà Nội nhiệt độ thấp nhất trong đợt rét này phổ biến từ 9 đến 12 độ.
Từ chiều nay, ở Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 6, sau có lúc cấp 7.
Từ đêm nay 15 tháng 12, vùng biển ngoài khơi Trung Bộ và Nam Bộ, khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, sau tăng lên cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, gió mạnh cấp 7, cấp.
8, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.